Thưa quý vị.
Thời điểm Việt Nam phải xóa bỏ hạn ngạch thuế quan với đường nhập khẩu vào ngày 1 tháng 1 năm 2020 đang tới gần.
Sau thời điểm này, đường nhập khẩu từ các nước ASEAN sẽ tự do đi vào thị trường Việt Nam với mức thuế chỉ từ 0 đến 5%.
Chúng ta hãy cùng đến với phần trình bày của biên tập viên Thúy Quỳnh để hiểu rõ hơn về vấn đề này.
Vâng, xin cảm ơn.
Thưa quý vị và các bạn, đáng lẽ thì cam kết Atiga có hiệu lực từ năm 2000.
Nhưng chúng ta đã cho hoãn thực hiện hiệp định này.
Tuy nhiên, sau 2 năm trì hoãn thì ngành mía đường vẫn chưa có được sự chuẩn bị đầy đủ cho thời điểm mở cửa tự do cho đường nhập khẩu này.
Chúng ta sẽ cùng chuyên gia thị trường nông sản Nguyễn Đình Bích phân tích cụ thể hơn về những khó khăn với ngành mía đường khi Atiga được thực hiện.
Lời đầu tiên xin chân thành cảm ơn ông đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân ạ.
Vâng, và trước khi bước vào cuộc trò chuyện thì xin mời ông cũng như quý vị khán giả, chúng ta hãy cùng theo dõi tổng kết những con số của ngành mía đường hiện nay.
Năm 2020 được dự báo là năm thứ ba liên tiếp thị trường đường thế giới ảm đạm.
Thống kê của Ngân hàng Thế giới, giá đường năm 2018 chạm đáy 276 đô la Mỹ một tấn, giảm 31,5% so với năm 2009.
Ước tính năm 2019, giá đường đạt 280 usd một tấn. Năm 2020 giá có nhích lên nhưng chỉ khoảng 288 usd một tấn.
Trong khi đó, số liệu của Bộ Nông nghiệp Mỹ, tổng sản lượng đường thế giới năm 2018 tăng 20 triệu tấn.
Tương đương 11,8%. Kho đường dự trữ thế giới tăng hơn 10 triệu tấn, tương đương với 23,8% tổng lượng.
Đây là con số dự trữ đường kỷ lục mọi thời đại từ trước đến nay.
Thị trường đường trong nước cũng không sáng sủa hơn. Năm 2016, giá đường đạt 16 đồng một kg.
Năm nay giá đã giảm sâu ở mức từ 12.500 đến 13.000 đồng một kg.
Thời điểm Tết Nguyên đán, nhu cầu sử dụng đường tăng cao nhưng giá vẫn có xu hướng giảm. Lượng đường tồn kho trong nước cũng đang ở mức kỷ lục khoảng 650.000 tấn. Thị trường khó kéo giá thu mua mía xuống thấp kỷ lục từ 1 triệu đồng một tấn năm 2016 xuống chỉ còn 800.000 đồng một tấn niên vụ vừa qua. Thưa ông, những cam kết mà chúng ta phải thực hiện theo Hiệp định ATIGA thì sẽ có ảnh hưởng tới thị trường mía đường như thế nào? Trong những năm gần đây ấy, thì cái sản
lượng đường tồn kho trong nước cũng đang ở mức kỷ lục khoảng sáu trăm năm mươi tấn

thị trường khó kéo giá thu mua mía xuống thấp kỷ lục từ một triệu đồng một tấn năm hai nghìn mười sáu xuống chỉ còn tám trăm linh đồng một tấn
Phải chuyển đổi. Nói cách khác thì cái bản đồ mía đường của nước ta trong điều kiện ATIGA nó sẽ thay đổi rất lớn. Cảm ơn ông đã dành thời gian cho truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, nhiều doanh nghiệp đang kiến nghị chính phủ nên cân nhắc những biện pháp phi thuế quan tương tự như là Thái Lan, Philippines hay là Indonesia đã làm để bảo vệ ngành mía đường trong nước.
Nếu không có các biện pháp bảo vệ này, thì khi cam kết Atiga thực hiện, chắc chắn nhiều doanh nghiệp mía đường trong nước phải đóng cửa.
Và dù có các giải pháp như thế nào thì vài ngày tới đây khi mà Atiga có hiệu lực, chúng ta phải sẵn sàng để đối phó với những khó khăn của ngành mía đường, đặc biệt là quyền lợi của người nông dân trồng mía.
Và đến đây thì phần trình bày của tôi cũng xin phép được kết thúc.